Trước thông tin báo chí nêu về việc hơn 3.700 công nhân thuộc 5 công ty thủy lợi Hà Nội đã bị nợ lương 2 năm qua.
Chiều ngày 30 tháng 1, tại cuộc họp giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy tổ chức.
Thành phố Hà Nội đã chính thức thông tin về vụ việc này.
Theo ông Phạm Quý Tiên, Chánh văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, việc để chậm lương cho người lao động.
Trách nhiệm đầu tiên thuộc về 5 công ty thủy lợi khi toàn bộ hồ sơ thanh quyết toán của năm 2016 gửi chậm.
Bên cạnh đó, thời gian qua, thành phố đã có chỉ đạo các công ty thực hiện giá soát.
Tinh gọn bộ máy, nâng cao năng suất lao động của công nhân, áp dụng các giải pháp tiến bộ khoa học công nghệ.
Trong sản xuất, đổi mới phương pháp quản lý trong dịch vụ.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu khẩn trương thực hiện ngay công tác nghiệm thu, thanh quyết toán dứt điểm.
Trình thành phố quyết định thanh quyết toán kinh phí cho đơn vị để thực hiện chi trả lương cho cán bộ công nhân viên.
Tháng Chạp cũng là tháng cuối năm Đinh Dậu, chuẩn bị đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Cần phải bảo đảm được nguồn lực chi trả lương cho công nhân.